Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra cáo trạng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị có liên quan đến sai phạm trong việc mua chế phẩm Redoxy 3C xử lý ô nhiễm nước hồ.
Đồng thời, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố đối với các bị can.
Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Võ Tiến Hùng, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Và Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Arctic.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào năm 2016, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị có liên quan.
Triển khai thực hiện công tác xử lý, cải tạo, khắc phục ô nhiễm nước các sông hồ trên địa bàn thành phố.
Bằng cách tìm kiếm các công nghệ tiên tiến phù hợp để xử lý ô nhiễm nước hồ trên địa bàn.
Nguyễn Đức Trung khi đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm của công ty Watchwater của Đức.
Tổ chức đoàn tham quan thử nghiệm đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Redoxy 3C.
Để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
thoát nước hà nội doanh nghiệp một trăm linh vốn nhà nước do ubnd tp hà nội thành lập

nguyễn đức trung đã chỉ đạo võ tiến hùng tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên

Trung và các bị can gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
công ty trung và các bị can gây thiệt hại nghiệm nước hồ mua chế phẩm này thông qua công ty arctic